Kính chào quý vị khán giả, sau hơn một tháng Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên án phiên tòa xét xử Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding, thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Capital.
Và công ty cổ phần Louis Land và 7 đồng phạm về cùng tội thao túng thị trường chứng khoán.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
trước đó trong các ngày từ mùng tám đến mười hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023, Tòa nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân 5 năm 6 tháng tù.
Sau khi án sơ thẩm tuyên, bị cáo Đỗ Thành Nhân đã làm đơn kháng cáo.
Gửi Tòa nhân dân tp Hà Nội đề nghị xem xét lại toàn bộ bản án sơ thẩm.
Bị cáo Nhân cho rằng mức án mà tòa cấp sơ thẩm đã tuyên là quá nghiêm khắc.
Và trách nhiệm dân sự mà bị cáo phải khắc phục một mình là chưa hợp lý.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân lý giải, bị cáo không phải là chủ mưu cầm đầu trong vụ án này.
Để xảy ra hành vi vi phạm là do bị cáo thiếu kiến thức.
Thiếu hiểu biết về thị trường chứng khoán và pháp luật nên đã bị người khác lợi dụng để trục lợi.
Theo bị cáo Nhân, số tiền hơn 154 tỷ đồng bị xác định thiệt hại trong vụ án là chưa đúng thực tế.
Và chưa trừ các loại thuế, phí giao dịch, phần tiền chi ngoài cho bị cáo Đỗ Đức Nam.
Trong đơn, bị cáo Nhân nêu, chủ thể thu hồi tiền gây thiệt hại ở đây phải là công ty Louis Capital.
Đây là đơn vị trực tiếp bán cổ phần ra thị trường và là đơn vị nhận tiền trực tiếp.
Từ các hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Vì vậy, bị cáo Nhân cho rằng công ty Louis Capital phải là đơn vị chịu trách nhiệm dân sự cùng với bị cáo Nhân.
Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua đã tuyên tử hình đối với ba bị cáo người Đài Loan Trung Quốc.
Gồm Huang Ying Sheng, 25 tuổi, Ku Ji Hao, 33 tuổi và Ye Chen Chia, 26 tuổi.
Cùng với tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vụ án, đây là đường dây vận chuyển trái phép.
Ma túy với số lượng lớn, đặc biệt nghiêm trọng, xuyên quốc gia do các bị cáo người Đài Loan cầm đầu.
Nguồn ma túy được vận chuyển từ Campuchia về tp hcm, sau đó đưa ra Hà Nội, chuyển lên Cao Bằng.
Cuối cùng đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Những người này dùng motor điện cỡ lớn rút lõi và giấu khoảng 30 kg ma túy vào bên trong.
Để đưa từ Campuchia qua Tây Ninh về tp hcm.
Ma túy sau đó được đưa đến kho hàng đông lạnh tại khu vực bến phả Mễ Sở, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Tại đây, nhóm tháo motor lấy ma túy, sau đó thu mua dạ dày heo rồi nhét vào trong mỗi dạ dày khoảng 100 gam ma túy.
Tiếp đó nhóm này mua thịt đông lạnh để giấu lẫn dạ dày chứa ma túy, chuyển lên Cao Bằng, đưa sang Trung Quốc.
Bằng thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 1 cho đến tháng 5 năm 2021, Hoàng Yên Seng cùng với đồng phạm.
Vận chuyển tổng cộng gần 480 kg ma túy loại ketamin và 9,6 kg metafetamin.
Cũng liên quan đến ma túy.
Liên tiếp từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 6, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã đấu tranh thành công hai chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ gần 8 kg ma túy tổng hợp các loại.
Ngày 22 tháng 6 tại xã Đắk Rông, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Bộ đội biên phòng và Bộ đội biên phòng Quảng Trị phối hợp với công an huyện Đắk Rông bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Trần Lâm Bình và Nguyễn Đăng Quảng cùng chú tại huyện Gio Linh, thu giữ 8.000 viên nén trụ màu hồng và một xe máy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số viên nén trên là ma túy dạng hồng phiến được mua từ nước ngoài đưa qua biên giới về Việt Nam.
Với mục đích bán lại cho các đối tượng có nhu cầu sử dụng ma túy tại huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6, lực lượng chức năng đã phát hiện ba đối tượng đi trên hai xe máy tại huyện Hướng Hóa.
Có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lực lượng đánh án đã triển khai đội hình truy đuổi lùng sục.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày, khi đến khu vực xã Hướng Lộc đã phát hiện tang vật các đối tượng để lại.
Gồm một xe máy không có biển kiểm soát, khoảng 2 kg ma túy dạng ketamin.
Gói ma túy dạng cà phê màu vàng đen, tổng trọng lượng khoảng 7 kg.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự, quản lý kinh tế và chức vụ.
Công an tp Hà Nội vừa bắt giữ một nhóm đối tượng về hành vi tráo đổi hàng hóa trái pháp luật.
Ước tính số tiền khoảng hơn 20 tỷ đồng.
Theo cơ quan chức năng, đây là phương thức cực kỳ tinh vi của các đối tượng.
Khi thực hiện hành vi tráo đổi toàn bộ hàng hóa có kẹp trì niêm phong của cơ quan hải quan.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Hòa, hộ khẩu thường trú Sóc Sơn, Hà Nội.
Nguyễn Đức Dũng và Nguyễn Trung Hiếu cùng có hộ khẩu thường trú ở Mê Linh, Hà Nội.
Sau khi nhận hàng tại cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài.
Thay vì phải di chuyển xe đến kho ngoại quan để chờ xuất đi Trung Quốc.
Các đối tượng đã điều khiển đến bãi đất trống tại khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh.
Thành phố Hà Nội, rồi dùng vít tháo ốc ở cánh cửa bên hông xe mà vẫn còn nguyên niêm phong kẹp trì của hải quan.
Số hàng hóa trên như đồ điện tử, quần áo, thực phẩm chức năng được thay thế bằng những kiện hàng.
Có hình thức và khối lượng như hàng cũ, tuy nhiên bên trong chỉ chứa nước giặt và nước tẩy rửa rẻ tiền.
Cấu tạo xe chỉ xoáy ốc ra được, cứ xoáy con ốc ra là cái chì nó tự bung ra. Sau khi lấy hàng thì bọn em mang về bãi rồi tháo chì ra.
Lấy hàng ra, tháo đổi hàng thôi. Xong rồi em sẽ trả hàng theo như cái khách nước ngoài yêu cầu.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Hòa và Nguyễn Đức Dũng.
Phù phép hơn 1,8 tấn hàng thành những can nước để bán kiếm lời.
Theo cơ quan công an, đây là thủ đoạn mới thông qua hình thức tạm nhập tái xuất trong quá trình chờ xuất đi nước thứ ba.
Và cũng là lần đầu tiên lực lượng chức năng.
Phát hiện phương thức rút ruột hàng thật để đánh đổi hàng giả bằng hình thức này.
Chúng tôi đánh giá thì đây là một thủ đoạn tương đối là manh động.
Đây là một thủ đoạn mà cho thấy cái kẽ hở trong việc giám sát hải quan.
Các đối tượng cũng thực hiện rất là tinh vi, cũng rất cẩn trọng trong quá trình thay đổi các đối tượng.
Cũng cho người đi áp tải rồi rà soát đường để xem có sự theo dõi của cơ quan chức năng hay không.
Đây là một thủ đoạn khá manh động.
Qua đây, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo các đơn vị cần phải nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Trong quá trình kiểm tra, giám sát hàng hóa và xe tải khi vận chuyển qua cửa khẩu.
Chỉ nên để một kẹp trì và hạn chế dùng các xe có quá nhiều cửa để tránh thủ đoạn và kẽ hở cho các đối tượng hành động.
Hiện nay, Công an thành phố Hà Nội quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đức Dũng và Nguyễn Văn Hòa để tiếp tục điều tra mở rộng. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Công an huyện Bố Trạch, Công an thành phố Nam Định và một số đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá thành.
Từ việc sản xuất các loại giấy tờ giả, cơ quan điều tra đã thu giữ gần 2.000 con dấu các loại của nhiều cơ quan, tổ chức trên cả nước, hơn 1.900 phôi bằng trung học phổ thông, cao đẳng, đại học, chứng chỉ các loại, 4 bộ máy tính, 3 máy in màu, một máy khắc dấu cùng nhiều điện thoại di động và nhiều tài khoản ngân hàng các loại.

Liên hệ trao đổi thanh toán qua các tài khoản ngân hàng không chính chủ là Lê Văn Bộ, 23 tuổi, hiện đang sinh sống tại tỉnh Thái Bình.
Bộ đã đặt mua các loại phôi bằng, chứng chỉ, giấy tờ tùy thân các loại ở Trung Quốc, sau đó đăng bài lên trang mạng xã hội để bán lại cho nhiều đối tượng làm giấy tờ giả ở nhiều tỉnh thành trong cả nước nhằm hưởng tiền chênh lệch.
Lần theo các manh mối, dù là nhỏ nhất, Công an thành phố Hà Tĩnh xác định một nhóm đối tượng mua bán phôi của Lê Văn Bộ với số lượng lớn đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh do Lê Hồng Tuyến ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu và 6 đối tượng khác trong đường dây này.
Từ năm 2021 đến nay, đã thu lời bất chính số tiền 14 tỷ 300 triệu đồng từ hoạt động sản xuất giấy tờ giả.
Vì là các cái thông tin các cái đối tượng để lại là hầu như là không có, và đặc biệt là các cái giấy tờ có liên quan.
Các cái thông tin về đối tượng để lại cũng đều là cái giấy tờ giả, và qua xác minh tại các cái địa phương thì những con người ở đó là không đều là không có thật, thì cũng gây rất là nhiều khó khăn cho cái cơ quan điều tra.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh đã tiến hành khởi tố đối với 24 bị can về tội làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 12 bị can và tạm giam 12 bị can. Với những chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an thành phố Hà Tĩnh đã được Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh biểu dương khen thưởng.
Đường đi của những giấy tờ giả này đã đi đâu về đâu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố 19 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 1 tháng 6 tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Trước đó, xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông giữa Nguyễn Văn Hậu và Nguyễn Thiên Trường, dạng sáng ngày 1 tháng 6, cả hai kêu gọi tụ tập các mối quan hệ quen biết thành hai nhóm gồm 24 đối tượng để tìm kiếm hù dọa lẫn nhau.
Khi mâu thuẫn gia tăng, đến khoảng 1 giờ 30 phút ngày 1 tháng 6, cả hai nhóm đã dùng hung khí đuổi đánh, dùng chai thủy tinh ném qua lại, gây mất an ninh trật tự tại khu vực.
Công an huyện Duy Xuyên đã tập trung lực lượng truy xét nhanh, làm rõ hành vi của hai nhóm thanh thiếu niên này, khởi tố bị can và tạm giam 14 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú 5 đối tượng để tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi vi phạm.